Để góp phần tháo gỡ khó khăn trong công tác giải phóng mặt bằng, các cấp ủy Đảng huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng lựa chọn việc chủ động kiểm tra giám sát công tác này là giải pháp quan trọng.
Nhờ sát cơ sở, Ủy ban kiểm tra các cấp tham mưu với các cấp ủy Đảng và chính quyền vận dụng.
Linh hoạt những chính sách quy định của nhà nước trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng.
Phục vụ thi công xây dựng các dự án trọng điểm trên địa bàn huyện.
Thời gian qua, hàng loạt dự án hạ tầng được khởi công xây dựng trên địa bàn huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng. Một số dự án đang triển khai giải phóng mặt bằng như dự án cải tạo.
Thuộc địa bàn các xã Kiến Thiết, Đoàn Lập và Cấp Tiến. Do đó, công tác tuyên truyền vận động cán bộ.
Đảng viên và nhân dân đồng thuận chấp hành với chủ trương chung được thực hiện tích cực. Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy đã chủ động xuống họp với từng chi bộ để tuyên truyền cho các đồng chí.
Viên là những các đồng chí có nhà ở hai tuyến đường đi qua để đồng thuận với chủ trương, thế rồi là sớm bàn giao cái mặt bằng để đơn vị thi công sớm tổ chức triển khai thực hiện dự án của hai tuyến đường, góp phần đảm bảo cho việc phát triển kinh tế xã hội của tại địa phương. Với cách làm bài bản khoa học cùng sự lãnh đạo chỉ đạo sát sao cấp ủy, công tác kiểm tra giám sát kịp thời.
Của Ủy ban kiểm tra các cấp đã giúp huyện Tiên Lãng luôn làm tốt công tác giải phóng mặt bằng.
với cách làm bài bản khoa học cùng sự lãnh đạo chỉ đạo sát kịp thời cùng ủy ban kiểm tra các cấp đã giúp huyện tiên lãng luôn làm tốt công tác giải phóng mặt bằng
Những công trình trọng điểm khi hoàn thành sẽ từng bước hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông.
Làm chuyển biến mạnh mẽ diện mạo đô thị và nông thôn, tăng khả năng kết nối, thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
Giữa huyện Tiên Lãng nói riêng, thành phố Hải Phòng nói chung và với các địa phương lân cận.